Nhân viên này được phân công nhiệm vụ giám sát việc vận chuyển hàng hóa, hành lý của hành khách, khách hàng từ khu vực tập kết lên tàu bay và ngược lại.
Lợi dụng công việc được giao, Nguyễn Quốc Thắng đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản, trong đó chủ yếu là các mặt hàng công nghệ cao như điện thoại di động, máy tính bảng.
Các tài sản trộm cắp được, Thắng chủ động giao bán trên mạng internet để lấy tiền tiêu xài.
Cơ quan điều tra bước đầu xác định Nguyễn Quốc Thắng đã thực hiện khoảng 10 vụ trộm cắp.
Quá trình phạm tội, Thắng đã móc ngoặc với một số đồng nghiệp để dễ dàng trộm cắp tài sản.